Dự án chuỗi liên kết phát triển vùng nguyên liệu trồng và sản xuất các sản phẩm của cây sa chi theo tiêu chuẩn VietGAP.
Trong sản xuất nông nghiệp bền vững ứng phó với biến đổi khí hậu tại huyện Đà Bắc của hội viên Hội Phụ nữ huyện Đà Bắc.
Đã giúp giải quyết việc làm cho khoảng 500 lao động nông thôn, dân tộc thiểu số tỉnh Hòa Bình.
Dự án đặt ra mục tiêu trồng và cung cấp các sản phẩm từ cây sa chi, đáp ứng nhu cầu trong nước và xuất khẩu ra thế giới.
Tận dụng đất đồi hoang hóa chuyển đổi trồng cây sa chi có giá trị kinh tế cao, góp phần phủ xanh đất trống đồi núi trọc.
Chống xói mòn, rửa trôi đất thích ứng với biến đổi khí hậu. Đặc biệt, dự án đặt mục tiêu tạo ra sản phẩm hàng hóa có giá trị.
Dinh dưỡng cao, an toàn thực phẩm, nâng cao sức khỏe cộng đồng. Tôi thấy là cây sa chi này được cái là đầu ra nó ổn định, ký hợp đồng là 20 năm. Mà.

Thuộc vào thị trường tiêu thụ nông sản bấp bênh. Thế thì từ những khó khăn đó thì chúng tôi cũng mạnh dạn đưa cái cây sa chi vào để thay đổi cái cơ cấu giống cây trồng ở địa phương. Đến nay, hợp tác xã đã liên kết với 250 hộ nông dân trồng khoảng 100 hectare cây sa chi.